Đưa công ty Nhật Cường tham gia tố tụng với tư cách là người có quyền lợi, nghĩa vụ liên quan.
Buộc công ty Nhật Cường phải nộp lại khoản tiền 221 tỷ đồng thu lợi bất chính từ hành vi buôn lậu để tịch thu sung quỹ nhà nước.
Không buộc các bị cáo Trần Ngọc Ánh, Nguyễn Bảo Ngọc, Đỗ Quốc Huy, Nông Văn Lư, Trần Tất Khoa, Lê Hoài Phương.
Ngô Tuấn Sửu, Ngô Đức Tùng, Hoàng Văn Phong, Nguyễn Bảo Trung, Phạm Văn Hiệp, Bùi Quốc Việt và Đỗ Văn Dũng.
Phải liên đới nộp lại khoản tiền thu lợi bất chính 221 tỷ đồng.
Một nhóm thanh thiếu niên tổ chức đua xe trái phép khi bị phát hiện, lực lượng công an truy đuổi còn bất chấp nguy hiểm.
Liều lĩnh lao thẳng xe vào tổ công tác để chạy thoát thân đã bị công an thành phố Tuyên Quang, tỉnh Tuyên Quang kịp thời ngăn chặn.
Cụ thể vào khoảng 1 giờ sáng ngày 28 tháng 11, Công an thành phố Tuyên Quang nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Về việc có một nhóm thanh thiếu niên đang điều khiển xe.
Mô tô phóng nhanh, lạng lách, đánh võng, bốc đầu xe.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát giao thông công an thành phố đã khẩn trương huy động lực lượng, phối hợp với các đội nghiệp vụ.
Kịp thời triển khai biện pháp ngăn chặn nhóm đối tượng.
Khi phát hiện lực lượng công an truy đuổi, nhóm đối tượng đã liều lĩnh lao thẳng xe vào tổ công tác để chạy thoát thân.
Một số đối tượng manh động còn chuẩn bị sẵn gậy gỗ, gạch đá, ống tuyếp sắt để quyết liệt chống trả lực lượng chức năng.
Tổ công tác đã truy bắt nhanh được 5 đối tượng, tạm giữ 5 xe mô tô các loại đưa về trụ sở để làm việc.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Và thông tin này cũng kết thúc bản tin nhanh sáng nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hoàng Văn Lâm.
Sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại 183 khu dây thép, thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Về tội bắt giữ hoặc giam người trái pháp luật.
Bên cạnh đó, đối tượng này còn phải nhận quyết định truy nã của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lạng Sơn.
Về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Và quyết định truy nã của Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Lạng Sơn về tội tổ chức môi giới cho người khác xuất cảnh.
Nhập cảnh hoặc ở lại Việt Nam trái phép. Đối tượng này có nốt ruồi cách 3 cm trên sau cánh mũi phải.
Còn về tội mua bán phụ nữ, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Hoàng Thanh Hiền, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại tổ 21, phường Bắc Cường, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Và đối tượng Triệu Văn Đức sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn Eng, xã Vũ Loan, huyện Nari, tỉnh Bắc Cạn.
Phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lạng Sơn về tội mua bán, đánh cháo hoặc chiếm đoạt trẻ em.